Trong khuôn khổ chương trình hội nghị hẹp Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN, hôm nay quan chức cao cấp các nước ASEAN đã nhóm họp tại Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Nguyễn Quốc Dũng chủ trì cuộc họp.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Quốc Dũng đã giới thiệu về chủ đề ưu tiên và sáng kiến do Việt Nam đề xuất trong năm 2020.
Theo đó, những đề xuất của Việt Nam sẽ trải rộng trên mọi lĩnh vực hợp tác ASEAN, dựa trên các nội dung chính gồm xây dựng cộng đồng.
Quan hệ đối ngoại và quảng bá hình ảnh của ASEAN tới cộng đồng quốc tế.
Trưởng som ASEAN của Việt Nam khẳng định là Chủ tịch ASEAN 2020, Việt Nam sẽ phấn đấu hết sức mình vì thành công của cộng đồng ASEAN.
Vì một ASEAN đoàn kết, nhất trí, đóng vai trò trung tâm trong khu vực và hướng về tương lai.